Nhận lời mời của Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày tám đến ngày 9 tháng 7.
Sáng nay hai bên đã có cuộc hội đàm.
Tại buổi hội đàm, hai bên bày tỏ hài lòng về các tiến triển tích cực, thực chất trong quan hệ hai nước.
Nhất trí tiếp tục làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Vì lợi ích nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Hai bên nhất trí sẽ ưu tiên thúc đẩy trao đổi đoàn, đặc biệt là trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao.
Tiếp tục coi hợp tác thương mại và đầu tư là động lực cho quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Triển khai tích cực các thỏa thuận trong quan hệ quốc phòng giữa hai nước, tăng cường quan hệ giáo dục.
Hai bên hài lòng về việc triển khai thành công dự án tẩy độc chất dioxin tại sân bay Đà Nẵng.
Ngoại trưởng Pompeo nhất trí sẽ sớm triển khai dự án tẩy độc dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Tăng trợ giúp Việt Nam khắc phục hậu quả chiến tranh.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường trao đổi, phối hợp tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Thúc đẩy quan hệ ASEAN Hoa Kỳ phát triển bền vững.
Sáng cùng ngày, Ngoại trưởng Pompeo đã rời Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Việt Nam.